Tiếp tục những vấn đề phát sinh trong quá trình chi trả hỗ trợ.
Tại huyện Thiệu Hóa, tỉnh Thanh Hóa, tình huống oái oăm đã xảy ra.
Khi một số hộ nghèo phát hiện gia đình mình không có tên trong danh sách nhận tiền hỗ trợ.
Vì đợt thống kê trước đó thôn đã ghép họ với hộ nghèo khác.
Vợ chồng ông Vượng, bà Hòa sống tại thôn Thành Thượng, xã Thiệu Thành.
Trước đây ông Vượng đi bộ đội, đã giải ngũ sau 10 năm chiến đấu.
Và nhận chế độ hỗ trợ dạng một lần của nhà nước.
Hiện sức khỏe không tốt.
Ở tuổi ngót nghét 80, bà Hòa vẫn phải gắng gượng đồng áng.
Những hạt thóc này là nguồn thu của ông bà và ba đứa cháu nội mồ côi bố.
Mẹ thì đã đi bước nữa. Nhà ông bà thì vất vả lắm, có ba thằng con trai thì mất ra hai thằng, còn một chị con gái thì rồi em nó cũng đi làm kinh tế cả năm.
Thôn Thành Thượng còn 13 gia đình khác cũng thuộc diện hộ nghèo.
Trong đợt xét duyệt năm 2019, có 6 hộ được sắp nhập vào 8 hộ còn lại.
Trả lời về nguyên nhân của việc.
Kép hộ nghèo, đại diện xã Thiệu Thành cho biết.
Đó là giải pháp tình thế của các thôn để hoàn thành chỉ tiêu được xã giao.
Tỉnh giao cho huyện Thiệu Hóa là trong năm 2019 là phải phấn đấu để giảm được 860 hộ nghèo.
Đó là tiêu chí hộ nghèo.
Và huyện thì giao chỉ tiêu cho xã Thiệu Thành là phải phấn đấu động viên bà con nhân dân.
Để cuối năm 2019 là giảm được 30 hộ.
Thì từ cái chỉ tiêu mà giao cho xã.
Nỗ lực giảm nghèo cần dựa trên tình hình thực tế của từng hộ.
Cơ sở nào để họ thoát nghèo, từ đó triển khai thực hiện.
Chứ không nên chỉ là các con số ước lượng cảm tính.
Trong câu chuyện tại xã Thiệu Thành.
Có lẽ chỉ tiêu đã không sát với thực tế.
Dẫn tới việc các thôn phải thực hiện giảm nghèo theo một cách khó bền vững nhất.